Kính thưa quý vị, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết vừa bắt giữ Đặng Thanh Xuân, sinh năm 1991.
Trú tại thôn Tiến An, xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vì có hành vi thực hiện nhiều vụ trộm cướp tài sản trên địa bàn tại thị trấn Tân Minh, huyện Hàm Tân.
trước đó vào khuya ngày hai mươi chín tháng mười một xuân điều khiển xe mô tô biển số tám mươi sáu b hai năm mươi bảy nghìn bốn trăm bốn mươi
Đi từ thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đến thị trấn Tân Minh, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Với mục đích tìm kiếm nhà dân sơ hở để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 8 giờ ngày 30 tháng 11, Xuân cất giấu xe máy rồi đi bộ tìm kiếm nhà nào có sơ hở.
Không có người ở nhà thì sẽ đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Chỉ trong khoảng một giờ đồng hồ, đối tượng đã đột nhập thực hiện trót lọt ba vụ trộm cắp tài sản.
Tài sản mà đối tượng trộm được gồm ba điện thoại, một con dao và nhiều trang sức có giá trị.
Hơn 3,5 cây vàng và một đồng hồ đeo tay bằng kim loại màu vàng.
Đến khoảng 10 giờ cùng ngày, đối tượng tiếp tục đột nhập vào một ngôi nhà.
Tại khu phố 4 thị trấn Tân Minh, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận để trộm cắp tài sản.
Thì bị chủ nhà phát hiện hô hoáng nên Xuân rút dao ra đe dọa và cướp đi một chiếc điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Hàm Tân đã nhanh chóng tổ chức lực lượng.
Phối hợp công an thị trấn Tân Minh và một số người dân địa phương liên tục truy đuổi theo dấu vết mà Xuân bỏ trốn.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ được đối tượng Đặng Thanh Xuân đang lẫn trốn trong một khu rẫy.
Và thu hồi được toàn bộ tài sản mà đối tượng trộm cướp được.
Tại cơ quan công an, đối tượng Xuân đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Được biết đối tượng Đặng Thanh Xuân đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và tội cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng nghiêm minh trước pháp luật.
Hiện nay đang thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản có dấu hiệu gia tăng.
Vì vậy người dân cần phải có biện pháp đề cao ý thức cảnh giác để bảo vệ tài sản của mình.
Tránh sơ hở tạo điều kiện cho các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.